Thưa quý vị, Bắc Bộ và Trung Bộ thì dự báo là sẽ còn duy trì trạng thái nắng nóng cho đến ngày thứ Bảy tuần này.
Đối với khu vực Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, nắng nóng sẽ thu hẹp sớm hơn, chỉ khoảng đến ngày thứ Sáu.
Đối với miền Nam, nơi mà người dân đã phải đối mặt với nắng nóng hơn một tháng rưỡi nay.
Và khu vực này thì vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tình hình nắng nóng trên cả nước sẽ khiến cho nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Để đảm bảo sức khỏe cũng như là tiết kiệm điện thì quý vị nên dùng điều hòa ở mức nhiệt độ từ 26 đến 28 độ C.
Kết hợp thêm quạt, tắt các thiết bị điện khi không sử dụng đến.
Và không nên cắm chung nhiều thiết bị điện vào cùng một ổ cắm.
Vâng, bên cạnh đó thì quý vị cũng nên hạn chế ra ngoài trời vào thời điểm nắng gắt.
Đó là trong khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Nên bổ sung nước liên tục cho cơ thể và không nên uống quá nhiều nước lạnh.
Nếu có thể thì hãy duy trì thói quen tập thể dục đều đặn cũng sẽ giúp cho tăng sức đề kháng.